Hôm nay là mùng 2 Tết, thời tiết khá đẹp cho những chuyến du xuân ạ.
Vâng, vào trưa nay thì thủ đô Hà Nội sẽ có nắng ấm với nhiệt độ cao nhất là khoảng 23 độ C.
Đi du xuân thì quý vị có thể trưng diện những bộ áo dài truyền thống hay là những bộ cánh mỏng nhẹ hơn.
Vâng, mặc dù ban ngày trời nắng thế nhưng về sáng sớm và về đêm thì trời vẫn khá là lạnh.
Và để cho chuyến du xuân có thể trọn vẹn hơn thì quý vị đừng quên mang theo cho mình khăn hoặc là áo khoác mỏng.
Để vừa đẹp lại vừa giữ ấm cho cơ thể ạ?
Vâng, chúc quý vị có những khởi đầu ý nghĩa trong năm mới Giáp Thìn.